Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội cho biết đã triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên lục địa từ châu Âu về Việt Nam.
Nguồn ma túy được gửi qua đường chuyển phát biêu chính quốc tế, ngụy trang trong các mặt hàng thực phẩm và đồ gia dụng.
Cầm đầu đường dây là Hoàng Tiến Dũng, chú tại tỉnh Hưng Yên.
Giúp Dũng trực tiếp mua bán ma túy là Trần Văn Tuấn cùng nhiều đối tượng với các vai trò khác nhau.
Nhóm này hoạt động rất tinh vi với vỏ bọc là các quán ăn, đại lý bán nước.
Tổng số vật chứng thu giữ của vụ án là hơn 62 kg ma túy tổng hợp các loại cùng các đồ vật, tài sản, dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Hoạt động từ đầu năm 2022 cho đến nay với tổng số tiền giao dịch trên 1.000 tỷ đồng.
Đường dây đánh bạc quy mô lớn này vừa được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an các tỉnh, thành phố Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Tuyên Quang triệt phá.
chính đối tượng mười ba
Bắt giữ trong đó có đối tượng cầm đầu là Nguyễn Huy Trung, trú tại tỉnh Hà Giang.
Đường dây đánh bạc này hoạt động dưới hình thức mua bán số lô số đề phân chia thành nhiều cấp, số tiền giao dịch mỗi ngày từ 2 đến 3,5 tỷ đồng.
Trong quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ được nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Võ Thị Mỹ Linh, trú tại thị xã Đức Phổ vừa bị công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố và bắt tạm giam.
Linh đã đưa ra các thông tin gian dối về việc đáo hạn ngân hàng để vay mượn tiền của nhiều người, chiếm đoạt khoảng 4,4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đề nghị những ai là bị hại của Linh.
Với thủ đoạn như trên, hãy liên hệ cung cấp chứng cứ cho cơ quan cảnh sát điều tra để được hỗ trợ và giải quyết.
Một nhóm đối tượng mở hàng trăm tài khoản ngân hàng rồi giao cho người khác lừa đảo vừa bị Tòa nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử.
Với tội danh rửa tiền, các đối tượng đã bị.
Tuyên án 34 năm tù giam.
Điều tra tin báo của người dân bị lừa đảo 1,2 tỷ đồng.
Công an tỉnh An Giang làm rõ Bùi Thị Thu Lan, chú thành phố Hồ Chí Minh, Huỳnh Vũ Bằng, chú tỉnh Sóc Trăng và Nguyễn Trọng Trung, chú tỉnh Bến Tre đã mở khoảng 149 tài khoản ngân hàng.
Giao cho đối tượng quốc tịch Malaysia để giúp đối tượng này che giấu nguồn gốc tiền, quá trình di chuyển của số tiền đã chiếm đoạt của nạn nhân, thu lợi từ 20 đến 210 triệu đồng.
Ngoài án phạt tù, các đối tượng còn bị buộc nộp lại số tiền thu lợi bất chính.
Chỉ sau một thời gian ngắn điều tra truy xét, công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau đã thu hồi tài sản tang vật trị giá trên 400 triệu đồng trong một vụ trộm cắp.
Sau khi tiếp nhận tin báo của người dân, công an huyện Đầm Dơi đã nhanh chóng điều tra và xác định Võ Văn Liệt và Trần Văn Mến cùng chú tại huyện Phú Tân là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, cả hai đã thừa nhận hành vi phạm tội. Ngay trong đêm, lực lượng đã tiến hành thu hồi tang vật đã bị chúng tháo rời và cất giấu tại nhiều nơi.
Vào ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp cùng với Công an tỉnh Bình Thuận, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ Nguyễn Văn Thảo hay còn gọi là Thảo Lụi, trú tại tỉnh Bình Thuận khi đang lẩn trốn tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, lực lượng công an đã khám xét nhà của Thảo tại thành phố.
Thông tin ban đầu, ngoài việc bị tố cáo về hành vi hủy hoại tài sản, lấn chiếm đất đai, đối tượng Thảo còn liên quan đến đường dây mua bán ma túy mà Công an tỉnh Bình Thuận vừa lập chuyên án triệt phá. Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra.
Tin an ninh trật tự, vào chiều nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội cho biết vừa triệt phá thành công một ổ nhóm mua bán trái phép chất ma túy từ châu Âu về Việt Nam, bắt giữ 4 đối tượng và hơn 62 kg ma túy tổng hợp các loại.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phát hiện một ổ nhóm đối tượng nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy tại Hưng Yên và các địa phương lân cận. Nổi lên là đối tượng Hoàng Tiến Dũng, dưới vỏ bọc là đại.

Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1, gọi tắt là Cienco 1.
Trong đó thì cựu Tổng Giám đốc Cấn Hồng Lai và cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên Phạm Dũng bị cáo buộc đã gây thiệt hại cho nhà nước gần 240 tỷ đồng.
Cùng hầu tòa với Cấn Hồng Lai và Phạm Dũng còn có 3 cựu cán bộ lãnh đạo của Senco 1 và 2 kiểm định viên, thẩm định viên của công ty kiểm toán NC.
Theo cáo trạng, Senco 1 ban đầu thuộc Bộ Giao thông Vận tải, nhưng năm 2013 có chủ trương cổ phần hóa.
Quá trình cổ phần hóa, các bị cáo thuộc Senco 1 với vai trò nhiệm vụ được giao, biết rõ quy định của pháp luật về việc xác định giá trị doanh nghiệp để cổ phần hóa.
Nhưng các bị cáo vẫn cố ý thống nhất xử lý nợ của 50 công ty với tổng số tiền gần 185 tỷ đồng trái quy định, không tính vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Sau đó các bị cáo không bàn giao các khoản nợ đã xử lý nêu trên cho công ty mua bán nợ.
Việt Nam quản lý thu hồi nợ theo quy định, dẫn đến thiệt hại cho nhà nước số tiền gần 185 tỷ đồng.
Đối với bị cáo Phạm Dũng và Cấn Hồng Lai còn có hành vi không thực hiện việc xác định lại giá trị tài sản là quyền sử dụng đất của Senco 1 theo giá thị trường để tính vào giá trị khi cổ phần hóa, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền gần 55 tỷ đồng.

phan danh hưng nghi phạm sát hại ba người phụ nữ ở huyện diên khánh tỉnh khánh hòa bắt giữ cách đây ít giờ
Dựa trên lời khai của các đối tượng, công an đã bắt giữ Trung, Tâm và Nhung và thu giữ thêm một gói ni lông chứa ma túy.
Tại cơ quan công an, Tâm đã khai rằng vào cuối năm 2022, thông qua Đổng Hoàng Trung Hiếu, 32 tuổi, quận Bình Tân.
Tâm đã được giới thiệu với một người tên là Bin, nguồn gốc và thông tin cá nhân chưa rõ, quê ở Kiên Giang, để mua một khẩu súng K59 và 4 viên đạn với giá 40 triệu đồng. Thôi, đọc lý lịch nhân thân vậy thôi.
Sau đó, Tâm đã bán khẩu súng này cho Bùi Anh Hoàng với giá 40 triệu đồng.
Một thời gian sau đó, Hoàng yêu cầu Tâm mua lại khẩu súng K59 và 8 viên đạn với giá 35 triệu đồng.
Tuy nhiên, trước khi giao dịch được tiến hành, Tâm đã bị cảnh sát bắt giữ.
Vào ngày 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Bình Tân đã bắt quả tang Hiếu tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiếu đã thừa nhận đã giới thiệu pin để bán khẩu súng K59 và 4 viên đạn cho Tâm và được hưởng hoa hồng 5 triệu đồng.
Dựa trên lời khai của Hiếu, cảnh sát đã xác định Bin thực chất là Lê Anh Kiệt và đưa Kiệt về trụ sở.
Để điều tra.
Kiệt thừa nhận đã bán khẩu súng K59 cho Hiếu.
Công an quận Bình Tân đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Hóc Môn để bắt giữ Bùi Anh Hoàng.
Thực hiện khám xét tại nơi Hoàng ở và thu giữ được khẩu súng K59, hộp đạn và 8 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Hoàng thừa nhận đã mua lại khẩu súng K59 của Tâm.
Tuy nhiên, chuẩn bị bán lại cho Tâm thì bị cảnh sát bắt giữ.
Liên quan đến vụ nhóm thanh niên nổ súng vào khu vực dân cư diễn ra trên địa bàn của huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh vào đêm ngày 19 tháng 4.
Ngày 6 tháng 6, Công an huyện Bình Chánh, tp Hcm cho biết đang hoàn tất hồ sơ.
Khởi tố những người có liên quan đến vụ việc để xử lý.
Vào đêm 19 tháng 4, nhóm thanh niên chở nhau trên xe máy cầm hung khí chạy vào đường Trần Văn Dầu.
Ấp 5 xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Sau đó hai người này xuống xe cầm súng, bắn nhiều phát vào hàng rào tôn của một căn nhà rồi rời đi.
Sự việc diễn ra khoảng một phút được camera an ninh ghi lại.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhiều người liên quan và thu giữ hơn 10 vỏ đạn.
Bước đầu nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn đất đai và không có ai bị thương trong vụ việc trên.
Vào cuộc điều tra, công an đã bắt giữ được một số đối tượng liên quan và đang truy bắt những đối tượng còn lại.
Rạng sáng ngày 6 tháng 6, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ 3 phương tiện hoạt động khai thác cát trái phép.
Thời điểm trên, tổ công tác phát hiện nhóm 5 đối tượng điều khiển ba phương tiện đang hoạt động khai thác cát trái phép.
Khi thấy công an, các đối tượng chống đối người thi hành công vụ và tăng ga bỏ chạy.
Một số khác tự đánh chìm phương tiện rồi nhảy xuống sông bỏ trốn.
Cuộc truy đuổi diễn ra quyết liệt.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày thì công an tạm giữ được 5 đối tượng, ba ghe gỗ cùng tang vật gần 30 mét khối cát.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Đối tượng Nguyễn Thanh Sơn sinh năm 1982 có nhiệm vụ lặn, đưa ống bơm hút cát vào vị trí.
Nguyễn Minh Phụng sinh năm 2002 có nhiệm vụ điều khiển máy bơm hút cát.
Hai đối tượng còn lại phụ trách lặn và trông coi máy bơm.
Riêng ghe mua cát do Nguyễn Minh Quang, sinh năm 1978, ngụ tỉnh Long An làm chủ.
Khi hai bên đang thực hiện hành vi bơm hút cát từ dưới sông lên phương tiện thì bị phát hiện và bắt giữ.
An tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với ông Trần Minh Hùng, sinh năm 1965, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Đồng Nai. Cùng lúc, ông Phan Văn Thanh, sinh năm 1959, nguyên trưởng phòng Tài chính Kế hoạch trường Đại học Đồng Nai cũng bị bắt giam để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ. Trước đó, Thanh tra tỉnh Đồng Nai xác định trường Đại học Đồng Nai dự toán số lượng sinh viên bình quân cao hơn thực tế tuyển sinh.
Dẫn đến được cấp dư ngân sách gần 30 tỷ đồng.
Trong đó năm 2018 cấp dư hơn 18 tỷ và năm 2019 hơn 11 tỷ đồng.
Đối với việc hạch toán sổ sách thu chi năm 2018, trường Đại học Đồng Nai để ngoài sổ sách kế toán doanh thu hơn 37 tỷ đồng.
Dẫn đến giảm số tiền thuế phải nộp gần 700 triệu đồng.
Ngoài ra, việc nộp tiền mặt vào kho bạc.
Không được thực hiện đúng quy định.
Các chứng tử thu chi chưa đảm bảo đầy đủ, sử dụng nguồn phí lệ phí để trả tiền công, tiền bồi dưỡng cho cán bộ không đúng quy định.
Đặc biệt, lãnh đạo trường Đại học Đồng Nai đã lập chứng từ chi quản lý cho các đối tác không có trong hợp đồng với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Trước các sai phạm trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề nghị chuyển hồ sơ vụ việc đối với hành vi kê khai thiếu.
Để ngoài sổ sách kế toán doanh thu tính thuế số tiền hơn 37 tỷ đồng tại trường Đại học Đồng Nai cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành điều tra theo quy định.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý vụ án đúng quy định pháp luật.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra còn thi hành lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với các cá nhân có liên quan, hiện đang là giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục của nhà trường.
Liên quan đến sai phạm tại trường Đại học Đồng Nai năm 2021.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai đã thi hành kỷ luật bằng hình thức cách hết chức vụ trong Đảng. Đã ban hành kỷ luật bằng hình thức cách hết chức vụ trong Đảng đối với ông Trần Minh Hùng, Phó Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng Trường Đại học Đồng Nai.
Tháng 6 năm 2021, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã công bố quyết định kỷ luật cách chức hiệu trưởng đối với ông Trần Minh Hùng vì đã để xảy ra nhiều sai phạm trong quản lý điều hành. Ngoài ra, một số cán bộ liên quan khác cũng bị kỷ luật.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Phạm Huy Hoàng sinh năm 1977, trú thành phố Vĩnh Long, nguyên giám đốc công ty thẩm định giá Tây Nam cùng đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Theo cáo
Trạng vào năm 2015 thông qua hoạt động kinh doanh.
Lâm Quế Mẫn sinh năm 1967, chú thành phố Hồ Chí Minh đã quen biết với Lê Nguyễn Trần Huấn sinh năm 1969, chú thành phố Cần Thơ và Nguyễn Phạm Huy Hoàng.
Cả ba đã cấu kết để cùng nhau lo các thủ tục tham gia đấu giá mua dự án nhà máy Phương Thảo.
Trong khoảng thời gian này, Hoàng được bổ nhiệm có thời hạn giữ chức vụ Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mekong 68.
Do trong quá trình đấu giá, công ty không có chức năng xử lý rác thải.
Nên ba bị can trên đã thành lập khống công ty môi trường xanh Mekong để tham gia đấu giá mua nhà máy Phương Thảo.
Các bị can gồm Lê Thành Quân, Trần Trọng Nhân và Lê Minh Truyền đã hỗ trợ các bị cáo trên làm chứng thư bảo lãnh.
Ngày 4 tháng 1 năm 2019, truyền đại diện công ty tham gia và trúng đấu giá mua dự án nhà máy Phương Thảo.
Với giá 152 tỷ 500 triệu đồng.
Trong thời gian này, do không có tiền cọc cho ngân hàng.
Nên Huấn, Hoàng, Mẫn bàn bạc bán phế liệu của nhà máy với số tiền gần 8 tỷ đồng.
Tiếp tục, Huấn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bán phế liệu cho công ty ngoài với số tiền 9 tỷ đồng.
Hiện Huấn và Mẫn đang bị tạm giam tại tỉnh Kiên Giang và thành phố Cần Thơ.
Để phục vụ điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Phiên tòa dự kiến xét xử trong 3 ngày, từ ngày 6 cho đến ngày 8 tháng 6 năm 2023.
Thưa quý vị, chỉ trong thời gian ngắn điều tra truy xét, công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Đã thu hồi tài sản tăng vật trị giá trên 400 triệu đồng trong một vụ trộm cắp xảy ra trước đó.
Sáng ngày 16 tháng 5, gia đình chị Trần Kim Lớn, ngụ ấp Tân Điền, xã Tân Duyệt.
Phát hiện phương tiện vỏ máy đậu mé dưới sông trước nhà, có tải trọng khoảng 20 tấn đã bị bọn trộm lấy mất.
Trị giá tài sản ước tính trên 400 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an huyện Đầm Dơi nhanh chóng điều tra.
Chưa đầy 24 tiếng đồng hồ sau, lực lượng đã xác định nhóm đối tượng do Võ Văn Liệt và Trần Văn Mến.
Chú huyện Phú Tân là thủ phạm.
Phát hiện bị vây bắt, dù hai đối tượng chống trả để tháo chạy nhưng cuối cùng cũng vẫn bị bắt.
Tại cơ quan, cả hai đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngay trong đêm, lực lượng đã tiến hành thu hồi tăng vật đã bị chúng tháo rời và cất giấu tại nhiều nơi.